Thưa quý vị và các bạn, Âu Lâu, một trong bốn dòng sông lớn của vùng đất Quảng Trị.
Cùng bắt nguồn từ dãy Trường Sơn nhưng không chảy ra biển như Bến Hải, Hiếu Giang, Thạch Hãn.
Mà sông Ô Lâu lại vòng về phía nam rồi đổ nước vào phá Tam Giang.
Trở thành một phần ranh giới tự nhiên giữa Hải Lăng, Quảng Trị và Phong Điền, Thừa Thiên Huế.
Quảng Trị có cả một dòng sông tình sử, hay nói một cách khác.
Có một tình sử buồn thương mang tên một dòng sông quê mẹ, đó là tình sử Ô Lâu.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng về với miền sông nước ấy.
Dòng sông của huyền sử và thi ca.
Qua phóng sự Tình sử Ô Lâu, phóng sự do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị thực hiện.
Ô Lâu, một trong bốn dòng sông lớn của vùng đất Quảng Trị.
Cùng bắt nguồn từ dãy Trường Sơn, nhưng không chảy ra biển như Bến Hải, Hiếu Giang, Thạch Hãn.
Mà Ô Lâu lại vòng về phía nam.
Rồi đổ nước vào phá Tam Giang.
Trở thành một phần ranh giới tự nhiên giữa Hải Lăng, Quảng Trị và Phong Điền, Thừa Thiên Huế.
trong âu châu cận lục của tiến sĩ dương văn an
Ô Châu Cận Lục của tiến sĩ Dương Văn An.
Sông Ô Lâu được miêu tả với vẻ đẹp nước trời lấp lánh.
Hoa nở ngạt ngào, hương bay mười dặm, lá biếc lay động như hài vượt sóng.
Sông nước ấy, vẻ đẹp ấy đã sinh ra người dân có nhân tâm thuần hậu.
Với những tình yêu đã đưa sông Ô Lâu trở thành dòng sông tình sử.
Dòng sông huyền sử và dòng sông thi ca.
sông nước ấy vẻ đẹp ấy đã sinh ra người dân có nhân tâm thuần hậu
Vọng đâu đây trên khúc sông, giọt máu, lời yêu, bến nước, trăng thề và.

Sông tình sử, hay nói một cách khác, có một tình sử.
Buồn thương mang tên một dòng sông quê mẹ dấu yêu, đó là tình.
Sử Ô Lâu. Cái vùng đất.
Từ Nam Quảng Trị vô tới Bắc Thừa Thiên.
Nó lại nổi lên một cái tố chất rất là thâm.

Nặng về triết lý.
Tư duy đi vào chiều sâu hơn.

đó là tình sự âu lâu
Gì nó có điều đó là vì sao?
Đó là một cái nơi mà là kết tụ và giao hòa của quá nhiều nền văn hóa.
Chúng ta thấy là vùng Nam Quảng Trị là Hải Lăng.
Là nó gần với Huế hơn.
Mà về văn hóa thì không có khoảng cách.
Cái dòng sông không thể ngăn cách được cái sự phát tán văn hóa.
Cho nên là nói là người Mỹ trắng hay là người Cô Nhi.
Người Văn Quỷ Văn Trị, người Ân Thơ.
Thì người ta.
Tập nhiễm cái phong tục của kinh đô Huế.
Tình sử Ô Lâu gắn liền với một mối tình.
Giữa chàng thư sinh xứ Nghệ với cô lái đò trên sông này.
Nảy nở nhân một chuyến chàng qua sông lụy đò.
Để vào kinh ứng thí.
Và sông nước Ô Lâu đã chứng giám lời thề non hẹn biển.
Giữa anh học trò nghèo với cô thôn nữ ấy.
Bên cây đa.
Bến cộ ở làng quê dân dã.
Cái câu chuyện tình đấy là câu chuyện tình khắc ghi.
Trên cái vùng đất Cái Lạng và bên này là Mỹ Xuyên.
Đó là cái chuyến đò Ba Bến đưa cho những cái sĩ tử đất Bắc.
Đi vào kinh đô Huế để tòa giám, để học trình giám.
Hoặc là để dự thi hội.
Và một cô thôn nữ của Hội Kỳ đã từng gặp một cái chàng thanh niên.
Nho sĩ từ phía Bắc trở vào và chuyến đò đưa qua đất Mỹ Xuyên đấy.
Đã khắc ghi một cái tình cảm.
Dòng sông Ô Lâu xảy ra một trận phong ba, bây giờ gọi là lốc tố.
Nhưng với cái bàn tay dịu dàng mềm dẻo của người con gái xinh đẹp.
Của dòng sông này đã gồng mình lên đưa chàng nho sinh này đến bờ đến bến. Và từ.
Bà Dương Thị Ngọt là con gái của ông Dương Quang Xứng, một vị quan trải qua nhiều đời vua triều Nguyễn. Trong Huế đó lên đâu đi bằng đò mà nghe mấy ngày 4 ngày.
Cùng với con đường thăng tiến của ông Xứng, bà Ngọt từ một cô thôn nữ quê mùa bỗng trở thành một bà vua là chuyện dễ hiểu.
Bia mộ trong lăng của bà đặt ở thôn Hội Kỳ, xã Hải Chánh ghi rõ.
Hoàng triều cửu giai tài nhân, thụy thục thuận dương thị chi tẩm, thành thái thập tam niên bát nguyệt cát nhật tạo.
Dịch là lăng của bà họ Dương, bà phi của nhà vua được xếp vào bậc cửu giai tài nhân, có tên Thụy là Thục Thuận.
Lăng được dựng vào ngày lành tháng 8 năm Thành Thái thứ 13, tức năm 1000.
Cho rằng có lẽ bà Dương Thị Ngọt bị hậu sản và mất luôn cả mẹ cả con.
Chính vì như vậy, bà mới được triều đình vẫn cho áp dụng quy chế và gia đình xin phép được đưa về quê.
Cho nên lăng mộ của bà mới có một cái quy mô hoành tráng như vậy.
Ai đó đã bảo rằng nước sông Ô Lâu đẹp như nước mắt của những người con gái.
Phải chăng câu ví von ấy được xuất phát từ những cuộc tình bi thương, khắc khoải của những người con gái đã được sinh ra, được tắm mát và đã lớn lên trên bến sông này?
Biết bao cuộc đời lụa là, gấm vóc rồi cũng trở về với vĩnh hằng cát bụi.
Chỉ còn lại với đời những câu chuyện tình yêu đớn đau, tiếc nuối khôn nguôi.
Như sóng nước Ô Lâu, tình yêu của những con người ở những làng quê bên dòng Ô Lâu không ngừng sinh tỏa.
Và sông Ô Lâu tiếp tục vun thắm vẻ đẹp của những người con gái thân thương của mình cùng tình yêu vàng đá.
Dòng Ô Lâu xanh mát, hiền hòa cũng là nơi chứng kiến sự sinh ra và lớn lên của người con gái xinh đẹp, nết na Nguyễn Thị Bích.
Người vợ thứ hai của anh hùng áo vải.